Thành phố Đà Nẵng cũng vừa ghi nhận 23 ca mắc Covid-19 mới liên quan đến bệnh nhân 59 tuổi là nhân viên bảo vệ của công ty nhựa Duy Tân đã công bố từ ngày 18 tháng 6.